Tiếp tục chương trình làm việc tại Đồng Nai, chiều ngày 18 tháng 3, đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam làm trưởng đoàn đã đến thăm tòa giám mục Xuân Lộc tại thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Phát biểu ý kiến tại buổi gặp, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã thông tin khái quát các thành tựu phát triển kinh tế xã hội của đất nước trong năm 2017 và quý I năm 2018.
Đồng thời khẳng định những thành tựu chung của đất nước có sự đóng góp to lớn của đồng bào Công giáo, trong đó có Tòa Giám mục Xuân Lộc.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn mong muốn các vị giám mục, linh mục, chức sắc, chức việc tiếp tục quan tâm, ủng hộ các phong trào thi đua tại địa phương.
Vận động bà con giáo dân thực hiện tốt các chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Tối cùng ngày, đồng chí Trần Thanh Mẫn và đoàn công tác Trung ương đã làm việc với cán bộ chủ chốt Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Đồng Nai.